Sáng nay ngày 13 tháng 7, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chuyến bay giải cứu sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chuyến bay giải cứu.
Nhiều bị cáo nguyên là cán bộ các đại sứ quán ở nước ngoài đã khẳng định mục đích tổ chức các chuyến bay giải cứu.
Là giúp đỡ công dân bị mắc kẹt ở nước ngoài muốn về nước khi dịch COVID-19 hoành hành trên thế giới.
Các chuyến bay này là thực hiện công tác bảo hộ công dân, không vì mục đích vụ lợi.
Tuy nhiên, quá trình tổ chức, do thiếu nhận thức, những cán bộ này đã nhận tiền cảm ơn mà không ý thức được.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vụ việc một nhóm thanh niên dùng súng và hung khí chuẩn bị từ trước để giải quyết mâu thuẫn vào tối ngày 2 tháng 7 vừa qua.
Trên địa bàn quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối với 4 thanh niên trực tiếp tham gia gây rối trật tự công cộng.
Thanh niên gồm Võ Trần Đình Dương, Trần Viết Hào, Tôn Thất Trần Thành Tú, Chế Văn Quốc Tuấn.
Sự việc xuất phát từ cuối tháng 4 năm nay, Dương đang bán ở quán nhậu thì bị một nhóm nam thanh niên không rõ lai lịch đến đập phá quán.
Qua tìm hiểu, Dương biết đây là nhóm xóm chùa và lên kế hoạch trả thù.
Dương đặt mua qua mạng một khẩu súng bắn đạn trì kèm theo 6 viên đạn.
Tối ngày 2 tháng 7, khi nhận được thông tin nhóm xóm chùa đang ở khu vực đường Trần Xuân Lê.
Dương rủ theo nhóm bạn cầm theo súng và hung khí bắn vào hai thanh niên nghi ngờ là nhóm xóm chùa bị thương tích.
Thấy hai nam thanh niên bỏ chạy nhưng cả nhóm không đuổi kịp nên dừng lại và đi về.
Với hành vi cố ý gây thương tích, năm thanh niên gồm Phạm Minh Khánh, Lê Trọng Phúc, Nguyễn Quốc Hải, Nguyễn Tấn Đạt và Nguyễn Hoàng Trọng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang khởi tố.
Do bực tức vì bị dọa đánh, ngày 4 tháng 4, Đạt, Thường.
Với bốn thanh niên mang theo hung khí tìm một thanh niên tên là Thắng để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả, Khánh dùng dao bấm gây thương tích cho một thanh niên là bạn của Thắng với tỷ lệ hao tổn sức khỏe 19.
Ngoài khởi tố bị can, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ còn ra lệnh bắt tạm giam Khánh, Phúc, Hải.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đạt, Trọng do chưa đủ 18 tuổi.
Riêng Nguyễn Thanh Thường tại thời điểm thực hiện hành vi chưa đủ 16 tuổi nên không bị khởi tố về hành vi.
Cố ý gây thương tích.
Chiều ngày hôm qua, nhiều tuyến đường trung tâm thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bị ngập nặng.
Sau trận mưa lớn kéo dài khoảng 1 tiếng đồng hồ.
Theo ghi nhận, nhiều tuyến đường trung tâm thành phố đã bị ngập cục bộ khi mưa lớn kéo dài khoảng 1 tiếng đồng hồ.
Nhiều tuyến đường có đoạn ngập gần hết bánh xe do nước thoát không kịp.
Tại trung tâm hành chính Đà Lạt, lượng mưa đã đạt mức là 88,2 mm.
Tuy nhiên, sau khi mưa tạnh khoảng 30 phút, lượng nước đã rút hoàn toàn.
Người dân đã dọn dẹp, xử lý đồ đạc để tránh bị hư hỏng.
Đến 17 giờ cùng ngày, sau khi nước rút, giao thông đã trở lại bình thường. Thưa quý vị.
Sáng nay ngày 13 tháng 7 thì phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chuyến bay giải cứu sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Trước đó thì chiều qua, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chuyến bay giải cứu.
Nhiều bị cáo nguyên là cán bộ các đại sứ quán ở nước ngoài đã khẳng định.
Mục đích tổ chức các chuyến bay giải cứu là giúp đỡ công dân bị mắc kẹt ở nước ngoài.
Muốn về nước khi dịch Covid-19 hoành hành trên thế giới.
Các chuyến bay này thì thực hiện công tác bảo hộ công dân không vì mục đích vụ lợi.
Tuy nhiên, quá trình tổ chức do thiếu nhận thức, những cán bộ này đã nhận tiền cảm ơn mà không ý thức được.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Bị cáo Vũ Hồng Nam, cựu đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản khai khi có kế hoạch triển khai các chuyến bay giải cứu.
Rất nhiều doanh nghiệp muốn hợp tác cùng thực hiện với đại sứ quán.
Tuy nhiên, bị cáo Nam chỉ hợp tác duy nhất với bị cáo Lê Văn Nghĩa, giám đốc công ty Nhật Minh.
Từ tháng 11 năm 2020 đến cuối tháng 9 năm 2021, Vũ Hồng Nam đã xin phê duyệt được 6 chuyến bay combo.
Đưa khoảng 1.490 công dân từ Nhật Bản về nước, giao cho công ty Nhật Minh của Lê Văn Nghĩa tổ chức thực hiện.
Năm chuyến do Đại sứ quán cung cấp danh sách, một chuyến do công ty Nhật Minh tự bán vé.
Qua các chuyến bay này, công ty Nhật Minh có lợi nhuận 18 tỷ đồng.
Và đã đưa cho Vũ Hồng Nam tổng số hơn 1,8 tỷ đồng.
Tương tự bị cáo Vũ Hồng Nam, bị cáo Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Cũng đã nhận thức rõ sâu sắc lỗi lầm của mình.
Theo quy định của luật phòng chống tham nhũng là không được phép nhận số tiền này.
Và mong muốn khắc phục được hậu quả do hành vi của mình đã gây ra.
Bị cáo Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và bị cáo Tô Anh Dũng xin thành khẩn nhận lỗi.
Ăn năn hối lỗi, thừa nhận nội dung và tội danh nhận hối lộ mà cáo trạng truy tố là đúng.
Một đường dây tổ chức sản xuất buôn bán thuốc tân dược giả quy mô lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hồ Chí Minh triệt phá.
Trước đó thì phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt quả tang Quách Ngọc Giao trú tại phường 11 quận 10.
Đang vận chuyển.
300 hộp thuốc tân dược Fugasa đi giao cho khách.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Giao, kho chứa hàng.
Và 19 điểm sản xuất tiêu thụ thuốc tân dược giả.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Long An và Tiền Giang.
Công an phát hiện số lượng lớn thuốc tân dược với các nhãn hiệu nổi tiếng.
Hầu hết số thuốc trên được đóng gói cẩn thận trong các bao bì.
Chuẩn bị xuất ra thị trường tiêu thụ.
Các đối tượng khai nhận mua nguyên liệu thuốc từ các công ty dược của Việt Nam sản xuất.
Sau đó về thay đổi bao bì, tem nhãn thuốc thành các loại thuốc ngoại nhập.
Để bán ra thị trường với giá cao.
Tổng giá trị tăng vật thu giữ ước tính hàng chục tỷ đồng.
Tiếp tục với thông tin khác, thưa quý vị, vào sáng ngày 12 tháng 7.
Tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ.
Với chủ đề Cải tiến chất lượng giáo dục đào tạo sau kiểm định.
Của các học viện trường Công an Nhân dân, góp phần đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục đào tạo công an nhân dân trong tình hình mới.
Việc kiểm định chất lượng chương trình đào tạo và kiểm định chất lượng cơ sở giáo dục.
Hiện là hoạt động đang được các trường, học viện Công an Nhân dân tích cực triển khai.
Nhằm đảm bảo chất lượng bền vững cũng như yêu cầu đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Tham luận tại hội thảo đã thẳng thắn nhìn nhận việc cải tiến chất lượng.
Sau kiểm định đang đặt ra những yêu cầu mới, trong đó cần tập trung vào việc.
Chuẩn hóa các quy trình triển khai công tác kiểm định, đảm bảo kết quả kiểm định.
Được công nhận giúp các trường thực hiện mục tiêu phân tầng, xếp hạng.
Xét trường đại học chuẩn quốc gia và trường trọng điểm quốc gia.
Tăng cường hợp tác, tổ chức tập huấn, đào tạo đội ngũ chuyên gia, kiểm định viên.
Và cán bộ chuyên trách thực hiện công tác kiểm định, đồng thời xây dựng định mức.
Tiêu chuẩn phù hợp về cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện.
Ứng dụng trong dạy và học. Hiện Bộ Công an đang khẩn trương thực hiện kiểm định.
Chất lượng các chương trình đào tạo làm cơ sở để các trường, học viện xây dựng.
Kế hoạch cải tiến chương trình đào tạo để cập nhật mục tiêu, chuẩn đầu ra.
Theo các quy định về khung năng lực trình độ quốc gia, khung tiêu chuẩn.
Tiêu chí bố trí cán bộ 4 cấp công an và các quy định liên quan.
Ngày 12 tháng 7, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã làm việc với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Vĩnh Phúc.
Phát biểu tại buổi làm việc, đại diện Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đánh giá cao công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong thời gian qua, để công tác này đạt hiệu quả cao hơn, hạn chế thấp nhất.
Những thiệt hại do thiên tai gây ra, tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục quan tâm đến.
Công tác thực hiện pháp luật về đê điều, thực hiện triệt để đúng quy định.
Trong công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, thường xuyên kiểm tra.
Công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tại cấp xã, phường.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai cũng đề nghị tỉnh Vĩnh Phúc.
Sớm xây dựng cơ sở dữ liệu để thu thập thông tin cụ thể về cơ sở vật chất.
Phục vụ công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tại các địa bàn.
Vĩnh Phúc cũng cần xây dựng phương án hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng công an.
Quân đội trong công tác tìm kiếm cứu nạn, đồng thời có kế hoạch chi tiết.
Đối với các hồ treo gần khu dân sinh, tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Quý vị và các bạn, vào sáng ngày 9 tháng 7, tại số 40 40A phố Hàng Bài, Hà Nội, nhà hát Hồ Gươm đã chính thức khánh thành và đi vào hoạt động. Tọa lạc tại phố Hàng Bài với vị trí đắc địa thì đây sẽ là nơi tổ chức các sự kiện chính trị, văn hóa nghệ thuật của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, thành phố Hà Nội, tổ chức biểu diễn các chương trình nghệ thuật.
Phục vụ đối nội đối ngoại, tổ chức các sự kiện chính trị văn hóa xã hội.
Với vai trò như một trung tâm hội nghị quốc tế.
Nhà hát này do Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội xây dựng, Bộ Công an quản lý và vận hành.
Chương trình nghệ thuật mở màn của nhà hát Hồ Gươm quy tụ các nghệ sĩ tên tuổi.
Trong nước và quốc tế.
Những nghệ sĩ của Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân, dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời và.
Opera Hoàng gia Versailles đã trở thành những nghệ sĩ đầu tiên biểu diễn tại nhà hát Hồ Gươm.
Đây là không gian biểu diễn nghệ thuật đỉnh cao, hội tụ đầy đủ điều kiện.
Để đón các đoàn nghệ thuật, các nghệ sĩ nổi tiếng thế giới đến biểu diễn.
Đây là một cái sự kiện có ý nghĩa về văn hóa, có ý nghĩa về mặt chính trị.
Nhưng đối với chúng tôi thì đây là một cái sự kiện mà có tính nghệ thuật rất là cao.
Đây là việc thiết thực để thực hiện những cái chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Để đưa tầm văn hóa lên ngang với lại chính trị, kinh tế và xã hội.
Thì thực tế đây là một công trình văn hóa nhưng có ý nghĩa rất là lớn.
Vì chỉ khi nào có những thiết chế văn hóa, có những công trình lớn.
Và có công trình mà bền lâu như nhà hát Hồ Gươm.
Thì nơi đó mới hứa hẹn được có những tác phẩm, nơi là nơi bệ đỡ.
Cho những cái tác phẩm văn học nghệ thuật mà có xứng tầm.
Được khởi công vào tháng 10 năm 2021, nhà hát Hồ Gươm có quy mô 5.000 m2.
Tọa lạc tại vị trí đắc địa, giàu giá trị văn hóa bậc nhất của thủ đô Hà Nội.
Đây là nhà hát đầu tiên tại Việt Nam được cung cấp các loại thiết bị.
Và ứng dụng công nghệ hàng đầu thế giới.
Công trình tạo ấn tượng bởi phong cách thiết kế theo lối kiến trúc tân cổ điển.
Với 6 tầng nổi, 3 tầng hầm, gồm khán phòng chính 900 chỗ, phòng hòa nhạc nhỏ 500 chỗ.
Và các khu vực trưng bày, triển lãm nghệ thuật, các công trình phụ trợ khác.
Tới đây tất cả các nhà hát ở châu Âu, ở thế giới và thấy được một cái môi trường.
Cái điều kiện như thế này, họ sẽ hợp tác với chúng tôi.
Và chúng tôi sẽ đưa những cái đơn vị nghệ thuật, những nhà hát nổi tiếng của thế giới.
Sẽ về trình diễn và biểu diễn ở đây.
Và nhân dân thủ đô, nhân dân cả nước, chúng ta sẽ được dịp để tiếp cận.
Những cái tinh hoa nghệ thuật của thế giới.
Đáng chú ý, nhà hát Hồ Gươm có khả năng đáp ứng đa dạng yêu cầu.
Trình diễn của nhiều loại hình nghệ thuật từ opera, nhạc giao hưởng, nhạc kịch.
Cho tới biểu diễn âm nhạc hiện đại, hội thảo, sâu truyền hình.
Các thiết bị âm thanh tại đây đều được đặt hàng riêng để tương thích với thiết kế nhà hát.
Tuân thủ những điều kiện cao cấp hiện đại bậc nhất thế giới.
Theo chúng tôi, hiện nay nhà hát Hồ Gươm có những khán phòng hòa nhạc đẹp.
Đẳng cấp thế giới dành cho opera và hòa nhạc.
Chúng tôi rất vinh dự và có thể hình dung ra những hợp tác mạnh mẽ trong tương lai.
Giữa hai quốc gia, hai nền văn hóa và giữa hai nhà hát Opera Versailles.
Và nhà hát Opera Hồ Gươm.
Đó là một tương lai mà chúng tôi đang từng bước gây dựng.
Sở hữu trang thiết bị hiện đại, ứng dụng công nghệ hàng đầu và phong cách kiến trúc độc đáo.
Nhà hát Hồ Gươm là một thiết chế văn hóa, điểm đến lý tưởng.
Để thưởng thức nghệ thuật của người dân thủ đô, nhân dân cả nước.
Kết nối với các công trình văn hóa lịch sử, cảnh quan kiến trúc quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Tạo ra một quần thể văn hóa tại thủ đô Hà Nội.
Trong tương lai không xa, nhà hát Hồ Gươm sẽ trở thành công trình biểu tượng về văn hóa.
Biểu tượng của du lịch thủ đô và Việt Nam.
Xảy ra gây hậu quả lớn về người, thậm chí nhiều người trong cùng một gia đình tử vong.
Rất nhiều trong số đó thì là các hộ gia đình có nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Vụ cháy khiến 3 người tử vong tại căn nhà kết hợp kinh doanh vừa xảy ra ở ngõ Thổ Quan.
Quận Đống Đa của thành phố Hà Nội một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về công tác phòng chống cháy nổ.
Vâng, và đâu là những bài học cần phải được rút ra để công tác phòng cháy chữa cháy?
Không chỉ là nhiệm vụ của riêng lực lượng công an.
Mà cần phải được coi trọng từ chính mỗi gia đình, mỗi người dân.
Và vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ phân tích cụ thể hơn với vị khách mời là Trung tá Tiến sĩ Phan Anh.
Phó trưởng khoa phòng cháy trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngày 8 tháng 7, cháy xảy ra tại một căn nhà ở ngõ Thổ Quan làm 3 người thiệt mạng.
Đám cháy bắt đầu từ tầng 1 của căn nhà, sau đó lan lên các tầng khác.
Căn nhà bị cháy là nhà ở kết hợp kinh doanh dịch vụ, nhà hình ống, cao 6 tầng, một tum.
Diện tích khoảng 60 m hai, kết cấu bê tông cốt thép.
Căn nhà có các lối thoát hiểm ở tầng 1, tầng 2 và tầng 6.
Nhưng bị chặn bởi song sắt, vật dụng và hàng hóa, khiến các nạn nhân không thể thoát ra được.
Trước đó ngày 27 tháng 6, một nhà dân tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh bị cháy, hậu quả hai người tử vong.
Ngày 22 tháng 6 tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, cháy một nhà ở kết hợp kinh doanh khiến 3 người tử vong.
Cũng trong tháng 6, một nhà ở kết hợp kinh doanh tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cháy lúc nửa đêm, 6 người được giải cứu nhưng vụ cháy đã khiến ba ông cháu tử vong.
trường trực và các hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh
Kết hợp sản xuất kinh doanh ạ? Có thể nói là trong thời gian gần đây, đặc biệt là trong năm nay.
Các cái vụ cháy xảy ra ở các cái nhà ở cũng như là nhà ở kinh doanh là rất nhiều.
Và với số lượng càng ngày càng lớn cũng như là thiệt hại càng ngày càng lớn về người và tài sản.
Nếu mà nói về các cái nguyên nhân gây ra cháy nổ các cái hộ gia đình để ở và kết hợp sản xuất kinh doanh thì nó rất là nhiều.
Nhưng mà nhìn chung về cơ bản thì nó tập trung xảy ra là do các sự cố các thiết bị điện cũng như hệ thống điện.
Theo thống kê thì của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Số lượng các vụ cháy mà nguyên nhân do sự cố hệ thống điện, thiết bị điện nó chiếm khoảng 60%.
Rồi việc gia tăng các thiết bị trong hệ thống sinh hoạt của nhà và công trình.
Sẽ khiến cho cái việc nguy cơ xảy ra quá tải và cháy chập nó sẽ tăng theo.
Trong nhiều vụ cháy nhà dân xảy ra thời gian gần đây.
Các công trình đều có lối thoát nạn nhưng lại gia cố bằng khung sắt, chuồng cọp.
Khiến việc thoát nạn và chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn về vấn đề này ạ? Đối với công tác an toàn phòng cháy cháy để đảm bảo thoát nạn cũng như là chữa cháy và cứu nạn thì thực sự là các cái chuồng cọp đấy nó là một trong những cản trở cực kỳ lớn. Bởi vì như đã phân tích ở trên thì cái nguy cơ xảy ra cháy chập, nổ là nó có và có thể rất là lớn, thường xuyên bởi vì những cái thói quen, những cái tặc lưỡi, những cái mặc định của mình.
Không sao đâu, để qua đêm, hoặc là cứ cắm như vậy để trang trí, hoặc là để bảo quản, hoặc là cứ sạc điện thoại qua đêm.
Hoặc là để nhấp nháy, vân vân.
Thì cái nguy cơ xảy ra cháy nó rất là lớn, và khi các cái yếu tố nguy hiểm của đám cháy.
Cũng như là nhiệt nó bốc lên thì con người sẽ rất là khó thoát ra ngoài.
Và cái chuồng cọp đấy mặc dù là có nhiều cái khuyến cáo như là ví dụ lắp thêm cửa này.
Cửa phụ ở trên chuồng cọp, tức là một cái ô cửa rất nhỏ để thoát ra ngoài đấy.
Hoặc là ví dụ như có búa này, xà beng này.
Hay là để chìa khóa đúng nơi để mà dễ phát hiện.
Thì nói thì rất dễ nhưng mà thực ra khi xảy ra cháy thì cái sự bình tĩnh cũng như là trí nhớ của người dân.
Sẽ khó có thể huy động để mà thoát ra được.
Hàng chục vụ cháy nhà dân xảy ra trong 3 tháng vừa qua, gây thiệt hại lớn về người.
Vậy người dân cần rút ra những bài học như thế nào?
Coi trọng công tác phòng cháy chữa cháy và cảnh giác hơn nữa với hỏa hoạn.
Đặc biệt là trang bị những kỹ năng xử lý khi đám cháy xảy ra cho các thành viên trong gia đình.
Dưới góc độ nghiên cứu của chúng tôi thì có thể nói là để mà đưa ra một những cái khuyến cáo và lời khuyên.
Mà đúng hết cho tất cả các hộ gia đình thì thực sự rất là khó.
Bởi vì cái đặc điểm của gia đình thiết kế khác nhau, thói quen sinh hoạt khác nhau.
Tài sản khác nhau và bố trí kiến trúc cũng khác nhau.
Rồi thậm chí thể trạng, thể chất, độ tuổi cũng khác nhau nữa.
Chính vì vậy mà đưa ra lời khuyên đúng cho tất cả thì rất là khó.
Nhưng mà chung nhất thì chúng tôi rất mong muốn rằng mỗi người dân hãy tự trang bị cho mình.
Những cái kiến thức chuẩn chính xác về công tác phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nói riêng cũng như kiến thức an toàn nói chung.
Cái việc trang bị kiến thức như vậy thì có thể thực hiện qua việc là tham gia các cái khóa học.
Của các đơn vị chính thống tổ chức, ví dụ như là trường đại học phòng cháy chữa cháy.
Cục Cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hay là các phòng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ ở các địa phương, tỉnh, thành phố.
Và có thể học online qua các trang web của các đơn vị này.
Hoặc các fanpage mạng xã hội Facebook hay là các app báo cháy 111.
Thì chúng ta phải học, phải trang bị kiến thức an toàn, nó không bao giờ thừa cả.
Bởi vì khi mà chúng ta có kiến thức thì chúng ta sẽ tự tin, chúng ta sẽ mạnh mẽ hơn.
Và thường xuyên tham gia các lớp tập huấn về kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là trang bị đọc và thực hành ít nhất là mỗi năm một lần.
Hoặc là có thể xem các cái video clip kinh nghiệm hướng dẫn chữa cháy, hướng dẫn thoát nạn.
hướng dẫn trượn cháy
cứu người như thế nào thì sẽ giúp cho chúng ta tự tin hơn.
Cái việc mà chúng ta tự tin và sẽ giúp chúng ta bình tĩnh.
Và khi chúng ta bình tĩnh và tự tin thì thậm chí có thể là giúp cho những người xung quanh mình.
Cùng di chuyển, cùng thoát nạn, mình cùng rơi vào tình huống nguy hiểm của mình.
Cũng có thể bình tĩnh và tự tin và cùng nhau xử lý tình huống đúng đắn nhất.
Ngoài ra thì chúng tôi khuyến cáo là khi thiết kế mới cũng như là ngay bây giờ.
Đối với các cơ sở nhà ở kết hợp kinh doanh sản xuất.
Hoặc là chỉ để ở không cũng nên rà soát thường xuyên các trang thiết bị điện.
Xử lý và khắc phục ngay những cái thói quen rất là đơn giản.
Ví dụ như là để các thiết bị điện nó chạy qua đêm khi đi ngủ.
Hoặc là để cho nó chạy ban ngày khi mà người ta ra ngoài trong thời gian lâu.
Và nghĩ rằng nó an toàn.
Thực ra thì rủi ro có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Vâng thưa quý vị, Chính phủ đề xuất thu phí phương tiện lưu thông trên cao tốc.
Do nhà nước đầu tư hoặc nhà đầu tư chuyển giao cho nhà nước theo hợp đồng dự án đối tác công tư. Và thông tin chi tiết sẽ có trong.

Trả cho một vé máy bay, trừ các khoản thu, thuế giá trị gia tăng, các khoản thu hộ doanh nghiệp cung ứng dịch vụ nhà ga hành khách và dịch vụ đảm bảo an ninh, bao gồm giá phục.
Giá đảm bảo an ninh hành khách, hành lý. Chính phủ đề xuất thu phí phương tiện lưu thông trên cao tốc.
Do nhà nước đầu tư hoặc nhà đầu tư chuyển giao cho nhà nước.
Theo hợp đồng dự án đối tác công tư.
Theo dự thảo, Chính phủ đề xuất thu phí sử dụng cao tốc.
Do nhà nước đầu tư theo số km phương tiện chạy trên đường.
Theo đánh giá của Bộ Giao thông Vận tải, cơ quan soạn thảo.
Phương án này sẽ thu hút nguồn lực khu vực tư nhân.
Và đảm bảo mục tiêu đến năm 2030, Việt Nam có 5.000 km cao tốc.
Thời gian thu phí các tuyến trên dự kiến trong 5 năm.
Đến khi có pháp luật về thu phí cao tốc.
Bộ Giao thông Vận tải dự kiến khởi công 4 dự án trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Với tổng chiều dài 164 km cùng cầu Đại Ngãi nối Trà Vinh với Sóc Trăng.
Trong nửa cuối năm nay, Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ đẩy nhanh tiến độ giải ngân.
Phấn đấu đưa vào khai thác 19 dự án.
Trong đó có các đoạn cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020.
Năm nay, Bộ Giao thông Vận tải cần giải ngân hơn 94.000 tỷ đồng.
Nửa đầu năm, Bộ đã hoàn thành giải ngân vốn đầu tư công đạt 37.
Bộ này đang yêu cầu các ban quản lý dự án quyết liệt đẩy mạnh tháo gỡ khó khăn cho các nhà thầu.
Và có chế tài xử lý chủ đầu tư, ban quản lý dự án giải ngân không đạt yêu cầu.
Mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số thông tin nổi bật được đăng tải.
Trên các số báo ra ngày hôm nay.
Bộ Công an vừa ban hành thông tư quy định về cấp thu hồi đăng ký biển số xe cơ giới.
Thông tư gồm 4 chương 40 điều, trong đó thì có nhiều điểm mới.
Chính thức có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2023, ghi nhận của báo Công an Nhân dân.
Theo đó, đối với chủ xe là công dân Việt Nam thì biển số xe được quản lý.
Theo số định danh cá nhân, chủ xe là người nước ngoài thì biển số xe được quản lý.
Theo số định danh của người nước ngoài do hệ thống định danh và xác thực điện.
Tử xác lập hoặc số thẻ thường trú, số thẻ tạm trú hoặc số chứng minh thư khác.
Do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Đối với chủ xe là tổ chức thì biển số xe được quản lý theo mã định danh điện tử.
Của tổ chức do hệ thống định danh và xác thực điện tử xác lập.
Trường hợp chưa có mã định danh điện tử của tổ chức thì quản lý theo mã số thuế.
Hoặc quyết định thành lập.
Bên cạnh đó thì thông tư cũng quy định về thủ tục đăng ký quản lý số.
Biển số xe chúng đấu giá, thời hạn và các quy định lưu giữ biển số xe.
Sau khi nghị quyết về sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã giai đoạn.
Được thông qua, theo tính toán thì sẽ dôi dư khoảng 46.000 cán bộ công chức.
Đó là thông tin được Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà cho biết.
Tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, ghi nhận của báo điện tử Vietnamnet.
Báo cáo đánh giá của Bộ Nội vụ cho biết vừa qua, Bộ.

Và đưa ra phương án dự kiến sắp xếp 33 đơn vị hành chính cấp huyện, 1.327 đơn vị hành chính cấp xã.
Trong đó thì có khoảng 16 đơn vị hành chính đô thị cấp huyện, 400 đơn vị hành chính đô thị cấp xã phải sắp xếp.
Từ đó, Bộ Nội vụ cũng tính toán dự kiến số cán bộ công chức dôi dư tương ứng.
Theo đó thì số cán bộ lãnh đạo đơn vị hành chính cấp huyện Dôi Dư khoảng 2.500 người.
Cấp xã khoảng 27.900 người, cán bộ không chuyên trách cấp xã khoảng 16.000 người.
Tăng trưởng GDP quý 2 và 6 tháng đầu năm lần lượt là 4,14% và 3,72%, giảm mạnh từ mức tăng trưởng ấn tượng của năm ngoái là 8%.
Là mức gần thấp nhất trong hơn 10 năm trở lại đây.
Những con số này thì phản ánh được bức tranh kinh tế rất khó khăn.
Và để đạt được mục tiêu tăng trưởng 6,5% trong năm 2023 là thách thức không nhỏ.
Đối với nền kinh tế của Việt Nam, ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị. Đến thời điểm hiện tại, nhiều định chế tài chính đã điều chỉnh dự báo tăng trưởng của kinh tế Việt Nam.
Trong đó đa phần là điều chỉnh tăng trưởng GDP theo hướng giảm.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia khẳng định mức tăng trưởng như dự báo của một số tổ chức quốc tế.
Cũng không phải là mức quá thấp so với bối cảnh kinh tế toàn cầu hiện nay.
Và khi so sánh với các nước khác trong khu vực ASEAN.
Ở một góc độ khác, nhiều ý kiến nhấn mạnh điều quan trọng vẫn là.
Duy trì được các nền tảng vững chắc cho tăng trưởng trong trung hạn.
Như các cân đối lớn của nền kinh tế, sự ổn định của hệ thống tài chính ngân hàng.
Chất lượng của môi trường kinh doanh, môi trường thể chế và duy trì niềm tin của các doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Bên cạnh đó cần có những điều chỉnh phù hợp kịp thời từ phía chính sách.